các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện các đối tượng và tăng vật được lực lượng cảnh sát giao thông bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh để tiếp tục điều tra làm rõ.